Trong năm học mới 2018-2019, các trường Công an Nhân dân cần đổi mới toàn diện công tác đào tạo.
Kịp thời khắc phục những vấn đề còn tồn tại, đáp ứng yêu cầu công tác trong tình hình mới.
Công an tỉnh Hòa Bình liên tiếp bắt giữ ba đối tượng vận chuyển lượng lớn ma túy.
Bệnh nhân ung thư băn khoăn về việc có được thanh toán bảo hiểm y tế khi điều trị ngoại trú.
Các ứng cử viên tham gia cuộc bầu cử quốc hội tại Afghanistan vào tháng 10 tới đã bắt đầu chiến dịch vận động tranh cử trên cả nước.
Mở đầu bản tin là một số tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố các quyết định về công tác cán bộ. Thượng.
Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Phát biểu tại lễ công bố, Thứ trưởng Bùi Văn Nam ghi nhận, biểu dương những thành tích của cán bộ, chiến sĩ.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đã đạt được trong thời gian qua.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam đề nghị lãnh đạo đơn vị ngoài chỉ đạo công việc thường xuyên.
Cần cập nhật sự phát triển, mở rộng quan hệ với các cơ quan trong ngoài ngành và các đối tác quốc tế.
Qua đó xây dựng hoàn thiện được quy trình công tác, quy chế làm việc phù hợp.
Bên cạnh đó, đẩy nhanh tiến độ xây dựng chương trình hành động của Chính phủ, kế hoạch triển khai của Đảng ủy Công an Trung ương.
Các nghị định, thông tư bám sát vào nội dung luật an ninh mạng, sao cho phù hợp với điều kiện, khả năng, đặc biệt là những luật khác có liên quan.
Quyết tâm quyết liệt trong việc triển khai các biện pháp công tác liên quan đến an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Phối hợp hiệp đồng chặt chẽ với các lực lượng trong Công an Nhân dân, với Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Quốc phòng.
Tăng cường hợp tác quốc tế, siết chặt kỷ luật, kỳ cương, xây dựng khối đoàn kết nội bộ, xây dựng đội ngũ cán bộ tuyệt đối trung thành với Đảng, nhà nước và nhân dân.
Giỏi chuyên sâu nghiệp vụ, tâm huyết với công tác.

Phối hợp chặt chẽ hiệu quả của Công an tỉnh Quảng Nam với Cục Kỹ thuật Nghiệp vụ, Công an thành phố Đà Nẵng và Công an tỉnh Gia Lai.
Trong thực hiện chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an về đấu tranh phòng chống tội phạm.
Chiến công của các đơn vị góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự, củng cố niềm tin của nhân dân đối với Đảng, Nhà nước và lực lượng công an nhân dân.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thượng tướng Lê Quý Vương nhiệt liệt biểu dương thành tích xuất sắc của Cục Kỹ thuật Nghiệp vụ, Công an tỉnh Quảng Nam, Công an thành phố Đà Nẵng và Công an tỉnh Gia Lai.
Đề nghị công an tỉnh Quảng Nam phối hợp với công an các đơn vị địa phương liên quan khẩn trương khai thác đối tượng, truy bắt các đối tượng còn lại.
Củng cố chứng cứ, sớm đưa vụ án ra xét xử nghiêm minh, đảm bảo đúng pháp luật.
Chú trọng xây dựng đội ngũ cán bộ, giáo viên, cán bộ quản lý giáo dục, quan tâm đẩy mạnh các phong trào thi đua trong cán bộ, giáo viên và học viên.
Kịp thời có biện pháp khắc phục những vấn đề còn tồn tại trong từng mặt công tác.
Quyết tâm thực hiện thắng lợi nhiệm vụ năm học đề ra, đáp ứng yêu cầu công tác trong tình hình mới.
Đó là chỉ đạo của Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị tổng kết năm học 2017-2018, triển khai nhiệm vụ năm học 2018-2019 trong Công an Nhân dân được tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Báo cáo tổng kết năm học 2017-2018 nêu rõ, các trường Công an Nhân dân và công an các đơn vị địa phương.
Cơ bản đã hoàn thành chương trình, nhiệm vụ công tác giáo dục đào tạo đề ra.
Tích cực chuẩn bị các điều kiện phục vụ cho việc triển khai những chủ trương mới của Bộ về hướng bố trí lực lượng trong tình hình mới.
Chủ động tổ chức thực hiện các nhiệm vụ thuộc các đề án, dự án của Bộ về tăng cường cho lực lượng trực tiếp chiến đấu.
Thực hiện nhiều cải tiến đổi mới theo hướng thiết thực, hiệu quả, làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ giáo viên và học viên.
Mối quan hệ phối hợp giữa các trường Công an Nhân dân và công an các đơn vị địa phương được tăng cường.
Nề nếp công tác dạy và học cơ bản được duy trì, phong trào thi đua dạy tốt, học tốt, rèn luyện tốt đã tạo được những chuyển biến mới.
Ghi nhận, đánh giá cao những thành tích đã đạt được, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cũng chỉ ra một số nhiệm vụ cần tiếp tục triển khai thực hiện hiệu quả hơn.
Trong năm học 2018-2019, hướng tới tạo sự chuyển biến tích cực, rõ nét trong công tác giáo dục đào tạo của toàn ngành.
Trong đó, Thứ trưởng đặc biệt nhấn mạnh, việc đổi mới phải có tính hệ thống, có lộ trình, có trọng tâm, trọng điểm.
Đề cao tính khoa học, tính thực tiễn của hệ thống chuyên ngành đang đào tạo trong công an nhân dân, đảm bảo phù hợp, đáp ứng yêu cầu sử dụng.
Khẩn trương kiện toàn hệ thống các cơ sở giáo dục đào tạo, bồi dưỡng trong công an nhân dân theo hướng tổ chức bộ máy tinh gọn, hiệu lực, hiệu quả.
Căn cứ vào cái yêu cầu thế thì chúng ta nhận thức cuối cùng, nhận thức về cái nhiệm vụ giáo dục đào tạo trong cái bối cảnh hiện nay.
Cái đó quan trọng lắm. Tinh thần chung thì chúng ta nhìn vào cái thực tiễn.
Bây giờ rất nhiều những vấn đề cần đặt ra. Trong đó cái vấn đề cuối cùng thì cái đào tạo cuối cùng sản phẩm là con người.
Con người ra thực tiễn thì thực hiện công việc như nào thì chắc cái đó các đồng chí sẽ thấy.
Đối với cán bộ giảng viên quản lý giáo dục thì có lẽ trong tinh thần các đồng chí đã đặt ra rồi.
Những cái hướng hết sức quan trọng, cái phương pháp nội dung giảng dạy, cái đào tạo thì có thể trong nước rồi nước ngoài hoặc mời sang bên này để nâng cao cái tập huấn, cái kiến thức.
Chúng ta hết sức chú ý cho những cái vấn đề đó.
Cũng tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã nêu rõ những thách thức, tác động của cuộc cách mạng 4.0 đối với công tác đảm bảo an ninh quốc gia.
Cũng như yêu cầu đặt ra đối với công tác giáo dục đào tạo trong các trường Công an Nhân dân.
Từ đó làm cơ sở để các học viện, nhà trường đề ra các kế hoạch, chương trình phù hợp với thực tiễn đơn vị.
Hướng tới nâng cao chất lượng giảng dạy, đào tạo, đáp ứng yêu cầu công tác chiến đấu của công an các đơn vị địa phương.
Cũng tại Hà Nội vào sáng nay, Viện Khoa học và Công nghệ Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố các quyết định về công tác cán bộ.
và triển khai công tác trọng tâm những tháng cuối năm hai nghìn mười tám
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Ngày 6 tháng 8 năm 2018, Bộ Công an đã ký quyết định số 4022 QĐ-BCA.
Quy định chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và tổ chức bộ máy của Viện Khoa học và Công nghệ.
Trên cơ sở sáp nhập Viện Kỹ thuật Điện tử và Cơ khí Nghiệp vụ.
và Viện Kỹ thuật Khoa học, Sinh học và Tài liệu nghiệp vụ.
Tại buổi lễ, Viện Khoa học và Công nghệ đã tổ chức trao quyết định về công tác cán bộ của Bộ trưởng Bộ Công an.
Và tặng hoa cho các đồng chí được bổ nhiệm.
Phát biểu tại lễ công bố, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn khẳng định.
Công tác khoa học và công nghệ Công an Nhân dân thời gian qua đã có những đóng góp quan trọng.
Trong sự nghiệp bảo đảm an ninh quốc gia, bảo vệ trật tự an toàn xã hội.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị thời gian tới, Viện Khoa học và Công nghệ cần nhanh chóng kiện toàn tổ chức bộ máy.
Sắp xếp bố trí cán bộ phù hợp với trình độ, năng lực, sở trường công tác, xây dựng đơn vị đoàn kết, kỷ luật, kỷ cương.
Đặc biệt, viện cần chú trọng quan tâm đến đời sống cán bộ chiến sĩ.
Nghiên cứu, đề xuất các chính sách đãi ngộ hợp lý đối với cán bộ làm công tác khoa học.
Để họ toàn tâm toàn ý với nhiệm vụ được giao. Khẩn trương xây dựng định hướng chương trình công tác.
Sát với yêu cầu thực tiễn đặt ra, tập trung nghiên cứu, chế tạo, sản xuất các phương tiện kỹ thuật.
Nghiệp vụ, vũ khí công cụ hỗ trợ có hàm lượng kỹ thuật cao, đáp ứng yêu cầu trong tình hình mới.
Sau một năm phát động, 13 tác phẩm truyền hình về phòng chống tác hại của thuốc lá năm 2000.
Đã được ban tổ chức lựa chọn vào chung khảo để trao giải.
Và vào sáng nay tại Hà Nội thì 16 tập thể và cá nhân.
Đã được tôn vinh tại lễ trao giải do Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức.
Các tác phẩm dự thi đều là phóng sự có chất lượng tốt, nội dung tuyên truyền sâu rộng.
Ý nghĩa giáo dục sâu sắc, thông tin chính xác kịp thời.
Xác định các thông điệp truyền thông rõ ràng, ấn tượng.
Các giải thưởng được trao là sự ghi nhận, cổ vũ động viên của ban tổ chức.
Dành cho các phóng viên, biên tập viên, các cá nhân tổ chức.
Tích cực tham gia công tác tuyên truyền phòng chống tác hại của thuốc lá.
Tại buổi lễ, ban tổ chức đã trao một giải nhất, ba giải nhì.
4 giải ba và 5 giải khuyến khích cho các tập thể cá nhân xuất sắc nhất.
Trong đó có giải nhất được trao cho tác phẩm Tôi không ca nhân.
Của nhóm tác giả Kim Thoa, Việt Thắng, Tiến Dũng, Hoàng Hải.
Của Đài Phát thanh và Truyền hình Thái Bình.
Ngoài ra, ban tổ chức cũng trao 3 giải cho các đơn vị có nhiều tác phẩm dự thi.
Gồm một giải nhất, hai giải nhì, giải tập thể thuộc về Đài Truyền hình Việt Nam.
tiến độ phương án
Phương án sửa chữa mặt cầu Thăng Long, cầu Vàm Cống.
Tiếp tục sửa chữa như thế nào và vì sao tuyến đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông?
Không hoàn thành đúng tiến độ. Đó là những nội dung chính.
Tại cuộc họp báo thường kỳ do Bộ Giao thông Vận tải được tổ chức vào chiều nay, 28 tháng 9.
Tại buổi họp báo, một trong những vấn đề được nhiều cơ quan báo chí quan tâm.
Đó là việc tiến độ sửa chữa mặt cầu Thăng Long.
Trong thời gian vừa qua, đã có nhiều đoàn khảo sát đánh giá lớp mặt cầu.
Và đưa ra giải pháp cụ thể cho việc sửa chữa.
Đây chính là các chuyên gia nhà thầu Nga đã tham gia nghiên cứu thi công xây dựng cầu Thăng Long.
Về phương án sửa chữa, đại diện Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
Ta muốn tận dụng cái chuyên muốn lấy Nga là một cái kênh để chúng ta đánh giá các giải pháp.
Và cũng khẳng định là các giải pháp nào mà đảm bảo độ tin cậy cao nhất.
Phù hợp với điều kiện của ta thì chúng ta sẽ lựa chọn.
Bây giờ cũng xác định là đã chọn ngay chưa thì phải trên cơ sở có cái làm.
Việc chi tiết và cái khảo sát đánh giá đưa ra phương án xử lý để so sánh các phương án. Về nguyên nhân nứt cầu Vàm Cống, đại diện Cục Quản lý Xây dựng và Chất lượng Công trình Giao thông.
Bộ Giao thông Vận tải cho biết các đơn vị chuyên môn đánh giá có 3 nhóm nguyên nhân gây nứt dầm thép.
CB6 trên đỉnh trụ P29 cầu Vàm Cống là tập trung ứng suất, ứng suất dư và chất lượng đường hàn.
Để ráp nối các cấu kiện. Hiện các cơ quan chức năng đã có phương án khắc phục sự cố này.
Chúng tôi đã nghiên cứu 11 phương án và tập trung vào hai cái nhóm và 11 cái giải pháp phụ.
Trong đó là một nhóm là thay thế toàn bộ cái dầm, nhóm thứ hai nữa là thay thế bán phần.
Cũng tại buổi họp báo, đại diện Bộ Giao thông Vận tải cho biết, sở dĩ chưa thể chạy thử đoàn tàu.
Cát Linh Hà Đông theo kế hoạch vào tháng 10 năm 2017 vì lý do khách quan.
Phía Ngân hàng xuất nhập khẩu Trung Quốc vẫn chưa giải ngân khoản vốn 250 triệu đô la Mỹ bổ sung.
Do đó, nhà thầu phụ chưa thể có vốn để triển khai dự án và cung ứng thiết bị cho tuyến đường sắt.
Thời gian tới, Bộ Giao thông Vận tải sẽ có báo cáo chính phủ và xin ý kiến chỉ đạo về vấn đề này.
Bản tin xin được tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Liên tiếp trong 2 ngày 24 và 25 tháng 9, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hòa Bình.
Đã bắt ba đối tượng vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 7 bánh heroin, gần 1 kg ma túy đá cùng nhiều vật chứng khác.
Cụ thể vào ngày 24 tháng 9 tại huyện Cao Phong.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh phối hợp với công an huyện Cao Phong, công an thành phố Hòa Bình.
Đã bắt quả tang đối tượng Phạm Văn Tuân, trú tại thành phố Hà Nội, đang vận chuyển trái phép 7 bánh heroin cùng nhiều vật chứng khác.
Tiếp đó vào ngày 25 tháng 9, Công an huyện Yên Thủy phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phòng cảnh sát giao thông bắt quả tang hai đối tượng là Tống Văn Dũng trú tại tỉnh Thanh Hóa.
Và Lê Thị Liên trú tại thành phố Hà Nội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Qua khám xét, lực lượng chức năng thu giữ hơn 950 gram ma túy đá, 193 viên ma túy tổng hợp, một khẩu súng côn, 5 viên đạn.
Tại cơ quan công an, cả ba đối tượng trong hai vụ án đều khai nhận vận chuyển thuê cho những người lạ mặt để lấy tiền công.
Đội Cảnh sát điều tra tội phạm về môi trường Công an quận Ba Đình, Hà Nội vừa phát hiện bắt quả tang một người có hành vi mua bán khí N2O là hóa chất trong danh mục quản lý.
Tại cơ quan công an, Lê Minh Hải, trú tại quận Ba Đình, Hà Nội khai nhận là chủ cơ sở chuyên cung cấp các loại bình khí có chứa chất N2O.
Khám xét điểm tập kết tại số 33 Tân Ấp, Phúc Xá, Ba Đình, Hà Nội, lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ 56 bình khí nén các loại, nhiều bình đang chứa chất N2O.
Đây là chất kích thích gây cười để bơm vào bóng bay bán cho các cơ sở vui chơi.
Chủ cơ sở không xuất trình được các giấy phép kinh doanh cũng như các giấy tờ có liên quan.
Trả lời người dân về tình trạng mua bán và sử dụng bóng cười tràn lan công khai tại các nhà hàng, quán karaoke hay trên mạng internet.
Cổng thông tin điện tử Bộ Công an vừa đăng tải nội dung cho biết bóng cười thực chất là một quả bóng bay được bơm một loại khí có công thức hóa học là N2O.
Loại khí này khi hít vào có khả năng tác động mạnh lên một điểm của hệ thần kinh gây cười, tạo cảm giác lâng lâng sảng khoái cho người sử dụng.
Việc sử dụng thường xuyên N2O có thể gây ra các rối loạn như là cảm giác châm chích ở đầu.
Chi và đi đứng loạng choạng, các rối loạn khí sắc, rối loạn trí nhớ, rối loạn giấc ngủ, các rối loạn nhịp tim và hạ huyết áp, thiếu máu, thiếu B12.
N2O là hóa chất được quản lý chuyên ngành bởi Bộ Công Thương, thuộc danh mục hóa chất hạn chế sản xuất kinh doanh trong lĩnh vực công nghiệp.
Sử dụng bóng cười chứa chất N2O tuy chưa có điều luật cụ thể nào quy định cấm.
Song việc mua bán sử dụng bóng cười cho người là sai phạm vì trước tiên gây ảnh hưởng xấu đến sức khỏe người sử dụng.
Và không được cấp phép để mua bán sử dụng cho người.
Các hành vi vi phạm pháp luật về sản xuất kinh doanh N2O được xử lý theo các quy định của Nghị định 115 năm 2000.
Ngày 8 tháng 7 năm 2016 của Chính phủ và Nghị định số 163 năm 2013 ngày 12 tháng 11 năm 2013 của Chính phủ.
Tại quán karaoke.
Karaoke Hoa Mùa Thu thuộc tại thôn Văn Sòng, xã Thiện Kế, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tuyên Quang phối hợp với thanh tra Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh.
Tiến hành kiểm tra bắt quả tang.
Những người múa hát khiêu dâm kích dục đều ở độ tuổi thanh niên và là người ngoại tỉnh.
Karaoke thì khách đến hát đều là người ngoại tỉnh, không tiếp khách là người Tuyên Quang.
Mỗi giờ hát, ngoài tiền phòng hát, tiền uống bia, nước ngọt thì mỗi khách đến hát phải trả 120.000 đồng cho nhân viên phục vụ trong một giờ hát.
Số tiền này, chủ quán karaoke trực tiếp thu, sau đó trả cho nhân viên phục vụ 80.000 đồng, còn lại chủ quán hưởng tiền chênh lệch.

Mức là từ 25 đến 30 triệu đồng và tước giấy phép kinh doanh từ 12 đến 24 tháng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang đang phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh tiếp tục hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng vừa xảy ra vào chiều tối nay tại một công ty gỗ trên địa bàn khu phố Bình Thuận, phường Thuận Giao, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Vụ cháy khiến cho người dân xung quanh phải di tản.
Vào thời điểm trên.
Dân xung quanh nghe thấy một tiếng nổ lớn ở nhà xưởng chứa đổ gỗ rộng khoảng 1.000 m hai.
Sau đó khói nghi ngút bốc lên.
Công nhân cùng bảo vệ của công ty đã sử dụng các phương tiện chữa cháy tại chỗ để dập lửa nhưng bất thành.
Ngọn lửa nhanh chóng bao trùm nhà xưởng, cột khói bốc cao hàng chục mét.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy Bình Dương đã điều động hơn 10 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Đến 19 h 45 phút, ngọn lửa đã lan sang một nhà xưởng bên cạnh cũng rộng hơn 1.000 m hai.
Mặc dù lực lượng chữa cháy đã nỗ lực dập lửa, nhưng do diện tích bị cháy rộng, bên trong lại chứa nhiều đồ gỗ nên ngọn lửa ngày càng bốc cao.
Đến 20 giờ cùng ngày, đám cháy vẫn chưa được khống chế, khói lửa bốc cao hàng chục mét.
Hiện mái tôn của hai nhà xưởng đã đổ sập, ngọn lửa lớn đang đe dọa một công ty gỗ phía sau và nhiều hộ dân sát bên.
Nhiều nhà đã phải di tản đồ đạc ra ngoài vì sợ cháy lan.
Lực lượng chức năng phải chốt chặn các ngả đường để ưu tiên cho xe chữa cháy tiếp cận hiện trường.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin mới nhất về vụ việc trong các bản tin tiếp theo.
Thưa quý vị, một xe ô tô con đi với tốc độ cao đã đâm liên hoàn vào hàng loạt phương tiện và làm nhiều người bị thương phải đi cấp cứu.
Đó là vụ việc nghiêm trọng vừa xảy ra vào chiều nay trên phố Tôn Đức Thắng, quận Đống Đa, Hà Nội.
Cụ thể, khi vừa qua ngã bảy Ô Chợ Dừa sang đầu đường Tôn Đức Thắng.
Chiếc xe ô tô này đã đâm đổ nhiều xe máy do một phụ nữ điều khiển.
Chưa dừng lại ở đó, chiếc xe điên tiếp tục đâm liên hoàn vào ba chiếc xe máy khác và chỉ dừng lại khi đâm vào chiếc đuôi của xe taxi đang di chuyển cùng chiều.
Hậu quả là ba người đi xe máy bị thương, trong đó hai người bị kẹt lại ở gầm xe.
Các nạn nhân sau đó được người dân giải cứu và đưa đi cấp cứu.
Vụ tai nạn xảy ra đúng giờ cao điểm và giữa đường khiến phố Tôn Đức Thắng bị ùn tắc cục bộ cả hai chiều.
nhận được tin báo lực lượng cảnh sát
Lượng cảnh sát giao thông công an quận Đống Đa đã có mặt để phong tỏa hiện trường và phân luồng khám nghiệm điều tra vụ việc.
Liên quan đến vụ tai nạn thương tâm khung sắt rơi từ công trình đè chết người trên đường Lê Văn Lương, Hà Nội.
Vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Xuân, Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về an toàn lao động, vệ sinh lao động, về an toàn ở những nơi đông người theo điều 295 Bộ luật hình sự.
Như tin đã đưa, vụ tai nạn xảy ra vào lúc 18 h ngày 27 tháng 9 tại công trình xây dựng nằm trên đường Lê Văn Lương.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu và đầu tư Sao Mai làm chủ đầu tư.
Thời điểm trên, nhà thầu phụ thi công lắp kính mặt ngoài là công ty cổ phần thương mại phát triển công nghệ Hà Nội mới DHP.
Sử dụng hệ thống sàn làm việc chuyên dụng trên cao từ tầng 16 để di chuyển phía ngoài thi công lắp kính mặt ngoài tòa nhà.
Đến giờ nghỉ buổi chiều, công nhân điều khiển để sàn di chuyển từ tầng.
Khi đó thì cần trục bên trái của hệ thống tuột khỏi bộ phận đối trọng rơi xuống đường Lê Văn Lương.
Khung sắt rơi xuống trúng người chị Dương Thị Hằng, 31 tuổi ở Bắc Ninh, đang đi xe máy làm nạn nhân tử vong.
Tai nạn còn làm cho ông Nguyễn Hùng Cường, 62 tuổi ở Hà Nội bị thương.
Quyết định khởi tố vụ án hình sự được cơ quan điều tra ban hành căn cứ dấu hiệu tội phạm được phát hiện trong quá trình điều tra vụ việc.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Bệnh nhân ung thư băn khoăn về việc có được thanh toán bảo hiểm khi điều trị ngoại trú.
Ngày hôm nay, các ứng cử viên tham gia cuộc bầu cử quốc hội tại Afghanistan vào tháng 10 tới đã bắt đầu chiến dịch vận động tranh cử trên cả nước.
Liên quan đến thông tư 01 của Bộ Y tế quy định.
Về việc thực hiện hóa trị xạ trị, hóa trị kết hợp với xạ trị ban ngày tại cơ sở khám chữa bệnh.
Theo quy định này, thì những bệnh nhân ngoại tỉnh khi muốn thực hiện điều trị xạ trị, hóa trị ban ngày phải ký cam kết tự nguyện xin điều trị.
Quy định này khiến xảy ra tình trạng nhiều bệnh nhân không ký cam kết tự nguyện xin điều trị.
Bởi nếu ký cam kết đồng nghĩa với việc bệnh nhân có thể không được bảo hiểm y tế cho sử dụng dịch vụ theo yêu cầu.
Vậy giải pháp nào cho các bệnh nhân ung thư ngoại tỉnh?
Chúng tôi đã ghi nhận ý kiến của một số bệnh viện chuyên điều trị về ung thư.
Ông Tuấn, quê ở Quảng Bình, là bệnh nhân ung thư đang điều trị tại bệnh viện K.
Theo chỉ định của bác sĩ, ông được cho điều trị ngoại trú và đến bệnh viện xạ trị theo lịch hẹn.
Với chỉ định này, ông vẫn được bảo hiểm y tế thanh toán đầy đủ trừ tiền giường.
Bảo hiểm nó thanh toán, còn bên ngoài mà mình thuê phòng thì mình phải chịu hoàn toàn, vì bệnh viện quá tải, đông quá mình phải chấp nhận thôi. Ước tính mỗi năm, Việt Nam có hơn 126.000 ca mắc mới ung thư.
Đây là bệnh điều trị kéo dài.
Nếu tất cả bệnh nhân đều điều trị nội trú có thể gây quá tải bệnh viện.
Vì thế, các bệnh nhân sau phẫu thuật sức khỏe ổn định sẽ được chỉ định điều trị ngoại trú để nhường chỗ cho bệnh nhân nặng hơn.
Những bệnh nhân này đều được làm bệnh án điều trị nội trú ban ngày để đảm bảo quyền lợi.
Ở đây chúng tôi áp dụng cho bệnh nhân là người Hà Nội là chính.
Tuy nhiên, có những bệnh nhân ở tỉnh lẻ, người ta cái điều kiện về sức khỏe, tình trạng bệnh tật và cái y lệnh điều trị có thể thực hiện là nội trú ban ngày.
Nhưng mà phải có đủ cái điều kiện về sức khỏe, về bệnh tật cũng như là có cái điều kiện về nhà ở ở địa bàn thành phố Hà Nội này bảo đảm cho sức khỏe của bệnh nhân.
Đại diện một số bệnh viện tuyến trung ương cũng khẳng định, thông tư 01 của Bộ Y tế được ban hành nhằm giúp giảm tải cho các bệnh viện tuyến trên.
Và quyền lợi của người bệnh vẫn được đảm.

Phần lớn các bệnh nhân này là chúng tôi đưa vào cái diện tức là điều trị nội trú ban ngày, tức là kể cả những trường hợp mà.
Tức là điều trị quá 4 tiếng đấy, đó thì cái này đã có cái sự hướng dẫn rất rõ của Bộ Y tế rồi.
Và chính vì vậy mà các cái bệnh nhân mà xạ trị, hóa trị hoặc là hóa xạ trị ban ngày tại bệnh viện K đều được đảm bảo quyền lợi tốt nhất về bảo hiểm y tế.
Hiện không phải địa phương nào cũng có trung tâm xạ trị.
Nên việc bệnh nhân ung thư đổ về các bệnh viện tuyến trung ương là tất yếu.
Nếu các bệnh viện khác không linh hoạt hoặc áp dụng cứng nhắc, rất có thể quy định này sẽ gây khó cho người bệnh.